Ngày 22 tháng 8, Công an phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã ra mắt mô hình kết nối hệ thống báo động từ các ngân hàng đóng trên địa bàn về trụ sở công an phường với tên gọi Tiếng chuông cảnh báo.